Khi sang đến hiệp 2, phút 59 Supachai ghi bàn gỡ hòa cho U19 Thái Lan.
Đồng thời U19 Australia cũng có hai bàn thắng muộn để ngược dòng kịch tính trước U19 Lào.
Với kết quả này, sau 5 vòng đấu, U19 Thái Lan dẫn đầu bảng B với 13 điểm.
Xếp thứ hai là U19 Australia với một điểm ít hơn.
Tại vòng bán kết diễn ra vào ngày 24 tháng 9 tới.
Đội bóng xứ chuột túi sẽ gặp chủ nhà U19 Việt Nam, đội nhất bảng A.
Trận bán kết còn lại là màn so tài giữa U19 Thái Lan và U19 Đông Timor.
Chuyển sang những thông tin thể thao quốc tế.
Vào rạng sáng mai sẽ diễn ra trận cầu tâm điểm của vòng 5 La Liga.
mùa bóng hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Trên sân nhà, đương kim vô địch Barcelona sẽ tiếp đón đại kình địch Atletico Madrid.
Sau thất bại gây sốc 1-2 trước tân binh Alaves ở vòng 3.
Đã không có bất ngờ xảy ra khi Barcelona làm khách trên sân của Leganes ở vòng 4.
Đội bóng xứ Catalan đã có một trận đấu dễ dàng với thắng lợi hủy diệt 5-1 trước đội chủ nhà.
Ở hai trận gần nhất.
Câu lạc bộ của huấn luyện viên Luis Enrique đạt hiệu suất khủng khiếp.
Được kỳ vọng sẽ giành trọn 3 điểm trước Atletico Madrid.
Trong khi đó, đội bóng thành Madrid bắt đầu mùa giải 2016-2017 khá chậm chạp.
Rojiblancos chỉ giành được vỏn vẹn 2 điểm sau hai trận đấu đầu tiên.
Trước các tân binh Leganes và Alaves.
Nhưng đã trở lại đúng lúc ở hai trận đấu gần nhất.
Với 10 bàn thắng ghi được mà không để thủng lưới bàn nào.
Đoàn quân của Diego Simeone đã nhảy lên vị trí thứ tư trên bảng xếp hạng.
Đây hứa hẹn sẽ là một trận đại chiến hấp dẫn và khó lường nhất từ trước đến nay.
Khi cả Barcelona và Atletico đều đã sẵn sàng.
Trong nỗ lực nhằm giành lại chỗ đứng ở Manchester City.
Tiền vệ người Bờ Biển Nga Yaya Toure.
Đã nói lời chia tay đội tuyển quốc gia sau 14 năm cống hiến.
Phát biểu trước báo giới, Yore xác nhận.
Sau 14 năm chơi cho đội tuyển Bờ Biển Nga.
Tôi đã quyết định giã từ sự nghiệp thi đấu quốc tế.
Đây là một quyết định khó khăn.

Phải đứng sang một bên.
Và nhường lại chỗ cho các cầu thủ khác trẻ trung và sung sức hơn.
Lúc này, Yaya Toure đang bị thất sủng ở Manchester City.
Kể từ khi huấn luyện viên Josep Guardiola.
Tiếp quản đội bóng chủ sân Etihad.
Toure mới được ông sử dụng đúng một lần trong trận đấu chính thức.
Ở trận lượt về vòng play-off Champions League.
Thậm chí, cậu em nhà Torre còn không có tên.
Trong danh sách cầu thủ được đăng ký tham dự Champions League mùa này.
Nhưng mới đây, anh đã trở lại tập luyện với đội 1.
Dù không được Guardiola trọng dụng.
Tiền vệ đã 4 lần được bầu là cầu thủ hay nhất châu Phi.
Vẫn muốn ở lại với Manchester City.
Mới đây, nhóm hacker Fancy Bear của Nga đã tiếp tục tung ra những hồ sơ.
Về việc sử dụng chất cấm của hàng loạt vận động viên trên thế giới.
Trong đó có tên của tay vợt người Tây Ban Nha Rafael Nadal.
Những tài liệu rò rỉ cho thấy.
vào năm hai nghìn chín và hai nghìn mười hai
Ông vua sân đất nện đã sử dụng một số loại chất cấm.
Có trong danh mục của cơ quan phòng chống doping thế giới WADA.
Tuy nhiên, điều này không hề vi phạm đến các quy tắc của WADA.
Vì Nadal đã tham gia chương trình giúp các vận động viên chuyên nghiệp.
Được phép sử dụng chất cấm trong danh mục để điều trị bệnh.
Ngoài Rafael Nadal, hồ sơ của các ngôi sao thể thao khác.
Như Mo Farah, nhà vô địch điền kinh cự ly 5.000 m, 10.000 m.
Cũng bị nhóm hacker công bố và đều cho thấy.
Các vận động viên này đều phải sử dụng những chất cấm.
Trong thời gian điều trị chấn thương.
Theo thông báo từ WADA, ngoài nhóm tin tặc Fancy Bears,
Còn có nhóm APT28 cũng tham gia vào vụ tấn công trang thông tin của cơ quan này.
Giải đua khinh khí cầu truyền thống Coupe Aeronautic Gordon Bennett.
Là giải đua khinh khí cầu lâu đời nhất diễn ra ở Đức.
Đây là cuộc thi đã có từ cách đây 110 năm.
Và đã được tổ chức 60 lần.
So với những cuộc thi đầu tiên.
Hình dáng của các khinh khí cầu không có nhiều thay đổi.
Vẫn giữ được nét truyền thống.
Năm nay, giải đấu thu hút được 24 đội.
Của 12 nước trên toàn thế giới.
Theo quy định, mỗi khinh khí cầu sẽ có hai vận động viên.
Và đội thắng cuộc sẽ là đội điều khiển khinh khí cầu của mình đi xa nhất.
Theo lộ trình, các đội sẽ xuất phát tại Đức.
Đi qua Pháp, Tây Ban Nha.
Và có thể kết thúc tại Địa Trung Hải.
Cách điểm xuất phát khoảng 2.000 km.
Một trong những ứng cử viên cho danh hiệu vô địch.
Là bộ đôi Wilhelm Emmer và Matthias Zenger.
Những người đã từng đăng quang giải đấu này vào năm 2014.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao sáng nay của chúng tôi.
xin kính chào và hẹn gặp lại